Mặc dù còn gần một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán, nhưng ở một số nơi như vườn hoa Nhật Tân.
Vườn hoa Quảng Bá, đường Lạc Long Quân, những người dân trồng đào đã bắt đầu đưa đào sớm xuống phố.
Để phục vụ cho nhu cầu chơi hoa sớm của người dân thủ đô, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dọc các tuyến đường Lạc Long Quân, Âu Cơ, những gốc đào thế, đào rừng đã được bày bán rất nhiều.
Phần lớn những khách đến xem và mua đào sớm là để phục vụ cho các cơ quan, doanh nghiệp.
Do vậy đa số những gốc đào được chuyển về Hà Nội đều có kích thước lớn, đủ các kiểu dáng vô cùng bắt mắt.
Tôi mua đào sớm để phục vụ cho công ty. Công ty thì cũng chuẩn bị để đón Tết sớm cho anh em công nhân lái xe.
Đào cho nhiều cây đẹp ra để cho người ta ngắm, người ta nhiều các cơ quan, các doanh nghiệp kiểm tra để xem được cái cây đào đẹp.
Người ta ưng ý thì họ chọn trước.
Theo ghi nhận của phóng viên, những cây đào được bày bán đều có chất lượng rất.
Tốt, tuy nhiên vì thời tiết năm nay lạnh hơn các năm trước và được đưa xuống phố sớm.
Nên đa số các cây đào vẫn chưa nở hoa.
Giá cả trung bình của một cây đào to giao động trong khoảng từ 5 đến 15 triệu đồng.
Không quá chênh lệch so với năm ngoái.
Hiện tại lượng khách hàng tìm đến hỏi mua đào vẫn chưa nhiều, phần lớn khách đến xem và tham khảo trước giá cả.
Việc bày bán sớm cũng là một hình thức để chủ vườn giới thiệu sản phẩm đến người mua.
Mình đi mua đào sớm này phục vụ.
Cho cơ quan. Năm nay thời tiết ủng hộ, đào nhìn rất là đẹp, tuyệt vời, nở hoa vừa tầm, đẹp hơn năm ngoái.
Giá mình năm nay mình chơi sớm, nhìn thấy giá cũng bình thường thôi.
Không đắt, năm ngoái mình chơi nó hơi muộn, giá nó rẻ hơn.
Nhưng mà tầm giờ mua là mình thấy giá cũng không nhích hơn bằng năm ngoái đâu.
Chất lượng đào năm nay thì cũng rất là đẹp, hoa thì nở cũng rất là nhiều.
Và cũng giá cả thì cũng.
Hợp lý, tương đương với cả giá cả mọi năm.
Tình hình năm nay thì vẻ dân vẫn mua có vẻ tích tắc tích tắc.
Chưa được nhanh lắm, khả năng thời tiết nó nắng họ sợ chưa mua nhiều.
Thời tiết là cây cũng có vẻ là chậm chậm, nhưng mà thời tiết còn dài cũng không thể biết được.
Nếu mà thời tiết thế này thì khả năng đào nó những cây đẹp thì cũng đắt hơn chút.
Mặc dù người mua cây chưa nhiều, nhưng những gốc đào được bày bán trên những tuyến phố.
Cũng khiến người đi qua đều cảm nhận được hương vị Tết đang đến.